Bắc Yên là một trong sáu huyện của tỉnh Sơn La nằm trong vùng chuyển dân sông Đà xây dựng thủy điện Hòa Bình.
Cùng với sự nỗ lực chung của toàn tỉnh, trong những ngày cuối năm 2016, công tác tái định cư ổn định cuộc sống cho người dân nơi đây đang được gấp rút triển khai.
Sơn La là tỉnh có vùng ảnh hưởng chuyển dân sông Đà xây dựng thủy điện Hòa Bình.
Gồm 50 xã và 2 thị trấn thuộc 6 huyện Phù Yên, Mộc Châu, Bắc Yên, Mường La, Mai Sơn, Vân Hồ với tổng số 664 bản trên 54.000 hộ.
Theo đề án ổn định dân cư phát triển kinh tế xã hội vùng chuyển dân sông Đà xây dựng thủy điện Hòa Bình tại tỉnh Sơn La giai đoạn.
Trong đó huyện Bắc Yên thực hiện 17 điểm tái định cư, đến nay đã thực hiện được 14 điểm và 3 điểm sẽ tổ chức trong năm 2010.
26 được giao 9 điểm.
Đến giờ phút này thì chúng tôi đã tổ chức thực hiện đồng bộ cả 9 điểm với 39 trên 39 dự án, với tổng số dân chúng tôi phải di chuyển năm 2016 này là 227 hộ.
Đến giờ phút này chúng tôi đã di chuyển được trên 120 hộ và phấn đấu sẽ hoàn thành cái việc di chuyển dân đến nơi ở mới vào cuối kết thúc năm 2018.
Và một số hộ có thể kéo dài sang tháng 1 năm 27 sẽ hoàn chỉnh cái nội dung này.
để việc tự do
Thực hiện các điểm tái định cư đúng tiến độ, đồng thời sớm giúp người dân ổn định sinh hoạt và sản xuất.
Lãnh đạo huyện Bắc Yên đã chỉ đạo tới từng xã thường xuyên thực hiện đúng kế hoạch.
Nghiên cứu tham mưu việc xây dựng các công trình hỗ trợ dân sinh.
Bảo đảm mỗi điểm tái định cư đều có một trường tiểu học, một trạm y tế.
Quan tâm thực hiện các nguồn vốn hỗ trợ sản xuất, hỗ trợ đời sống. Rồi.
Một số cái lĩnh vực khác chúng tôi cũng rất quan tâm để tạo điều kiện cho các hộ dân thuộc cái vùng lòng hồ thủy điện Hòa Bình.
Yên tâm đến cái nơi ở mới khang trang, tốt hơn nơi ở cũ và có điều kiện để phát triển kinh tế.
Chủ trương của huyện ủy rồi với đảng ủy xã thì đang thực hiện cái nghị quyết 08.
Để bà con thứ nhất là đảm bảo chỗ ở rồi thì sẽ chuyển đổi từ cây ngô.
Sẽ chuyển sang cây công nghiệp, rồi như là phát triển rừng.
Rồi sẽ chuyển đổi một số cây như vườn cải tạo vườn tạp.
Rồi chuyển một số hướng như là trồng lúa để chuyển sang trồng hoa màu khác.
Để đảm bảo phát triển kinh tế cho bà con.
trong các nhiệm vụ trọng tâm của tỉnh sơn la trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Hướng tới mục tiêu xây dựng Sơn La trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực Trung du và miền núi phía Bắc.
Thì sớm ổn định tái định cư cho người dân trong khu vực lòng hồ thủy điện Hòa Bình.
Là một trong những nhiệm vụ cấp thiết.
Tuy nhiên, ngoài việc bảo đảm đúng tiến độ.
Điều mà hơn 54 hộ dân trong đề án cũng rất mong mỏi.
Là việc được tạo điều kiện thuận lợi trong phát triển kinh tế.